Thưa quý vị, Sở Y tế Hà Nội đã có thông báo đánh giá cấp độ dịch trên địa bàn thành phố.
Hiện thành phố Hà Nội thuộc cấp độ 2 trong phòng chống dịch COVID-19.
Và tính đến sáng ngày hôm nay ngày 2 tháng 11, toàn thành phố đã có 33 điểm đang bị phong tỏa.
Ngoài ra, Hà Nội có 6 chùm ca bệnh phức tạp, dự báo tiếp tục ghi nhận số ca nhiễm trong những ngày tới.
Cụ thể như sau.
Chùm ca bệnh tại huyện Quốc Oai đã ghi nhận 104 ca mắc.
Chùm ca bệnh tại thôn Bạch Chữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh đã ghi nhận 46 ca mắc.
Chùm ca bệnh tại Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa đã ghi nhận 32 ca mắc.
Hai chùm ca bệnh mới tại Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai với 8 ca mắc.
Chùm ca bệnh tại đường Lê Đức Thọ, quận Nam Từ Liêm là 3 ca mắc.
Liên quan đến ca mắc COVID-19 mới ghi nhận vào sáng ngày hôm nay.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội có thông báo khẩn.
Tìm người trên địa bàn thành phố có đến mua bán.
Hoặc liên quan đến chợ vải Ninh Hiệp, xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Trong khoảng thời gian từ ngày 20 tháng 10 đến ngày 31 tháng 10.
Người đến địa điểm trên thực hiện tự cách ly tại nhà, nơi lưu trú.
Và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn.
Hoặc gọi điện thoại đến số đường dây nóng trạm y tế xã Ninh Hiệp.
theo số điện thoại như sau chín trăm tám mươi ba bảy trăm tám mươi bảy sáu trăm bốn mươi sáu
hoặc trung tâm y tế huyện gia lâm hai mươi bốn sáu nghìn hai trăm sáu mươi một sáu nghìn bốn trăm ba mươi năm
Hoặc CDC Hà Nội 0969 082 1.
hoặc chín trăm sáu mươi chín tám mươi hai một trăm mười năm hoặc chín trăm bốn mươi chín ba trăm chín mươi sáu một trăm mười năm để được hướng dẫn và tư vấn